Từng có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Nguyễn Văn Hà lại ra tay sát hại người khác chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào chiều qua.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hà.
Sinh năm 1984, trú tại xã Bình Phú, huyện Châu Phú.
Bốn năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ ngày 13 tháng 8 năm 2021.
Lê Minh Bình sinh năm 1973 đi đánh bắt cá về.
Thấy Hà đang ngồi chơi với một số người.
Lúc này Bình nhớ lại mâu thuẫn đánh nhau với Hà trước đó.
Nên đi đến gặp Hà thì cả hai tiếp tục cự cãi đánh nhau.
Hà chạy đến xe mô tô mở cốp lấy dao Thái Lan quay lại đánh nhau với Bình.
Trong lúc xô xát, Hà dùng dao đâm một nhát trúng vùng bụng.
Khiến Bình ngã bất tỉnh và được mọi người đưa đi cấp cứu.
Nhưng Bình đã tử vong.
Sau khi gây án, Hà đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Hà bị bắt theo quyết định truy nã khi đang lẩn trốn tại tỉnh Kiên Giang.